Lâm Đồng vừa phê duyệt quy hoạch phân khu dự án nông trường nông nghiệp công nghệ cao Cầu Đất ở ngoại ô thành phố Đà Lạt.
Đây là mô hình sản xuất nông nghiệp công nghệ cao khép kín từ khâu sản xuất đến tiêu thụ nhằm bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm và nâng cao giá trị thu hoạch trên một đơn vị diện tích.
Theo đó, diện tích quy hoạch gần 215 ha, trong đó gần 192 ha đất sản xuất cà phê, chè và rau công nghệ cao.
Diện tích còn lại dùng xây dựng các công trình phụ trợ, nhà xưởng, ao, hồ chứa nước.
Dự án quy hoạch nông trường nông nghiệp công nghệ cao Cầu Đất do công ty cổ phần chè Cầu Đất Đà Lạt làm chủ đầu tư.
Nhằm sản xuất các loại nông sản chè, cà phê, rau theo hướng công nghệ cao, tạo ra sản phẩm chất lượng cao, an toàn, cung cấp cho thị trường trong và ngoài nước.
Dự án còn có chức năng nghiên cứu, thực nghiệm và nhân rộng các mô hình sản xuất chè, cà phê, rau công nghệ cao gắn với chế biến.
Bảo quản, đóng gói, đảm bảo chất lượng an toàn thực phẩm, phát triển mô hình du lịch canh nông để thu hút khách tham quan.